Nhằm thúc đẩy môi trường xây dựng bền vững tại Việt Nam tại Hà Nội, mạng lưới hiệu quả năng lượng Việt Nam tổ chức tuần lễ công trình cho tất cả, con người, văn hóa, môi trường đã khai mạc vào sáng nay.
Trong bối cảnh hiện nay, thị trường ngành xây dựng đã và đang đặt ra yêu cầu cao hơn về chất lượng công trình xây dựng đối với toàn bộ các bên liên quan trong lĩnh vực.
Tính đến năm 2050, ước tính cần xây dựng trung bình 13.000 công trình mỗi ngày để đáp ứng đủ nhu cầu, trong khi các vấn đề về tiện nghi, sức khỏe cho người sử dụng cũng như trách nhiệm về biến đổi khí hậu, ô nhiễm môi trường và suy giảm đa dạng văn hóa đặt trong bức thiết buộc phải được giải quyết.
Trong đó đặc biệt lưu ý về tỷ lệ 36% tổng năng lượng tiêu thụ và 39% tổng phát thải CO2 trên toàn cầu được tạo ra bởi các hoạt động xây dựng và vận hành các công trình.
Tuần lễ diễn ra từ thứ Tư ngày 29 tháng 7 đến Chủ nhật ngày 2 tháng 8 năm 2020, gồm chuỗi các sự kiện hướng tới mục tiêu xây dựng bền vững, bảo đảm tối ưu hóa tiện nghi, tôn vinh văn hóa bản địa và thân thiện với môi trường.